Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt hai đối tượng về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự theo khoản 2 điều 201 Bộ luật hình sự năm 2015.
Trước đó vào lúc 5 giờ 30 phút ngày 23 tháng 5, ban chuyên án đã ập vào nhà trọ của Nguyễn Văn Thiệu sinh năm 1988 tại xã Nghi Xuân, huyện Nghi Lộc, phát hiện Thiệu và Nguyễn Văn Sơn sinh năm 1982 đang ngồi máy tính để thống kê số tiền thu nợ hàng ngày.
Tăng vật thu được gồm 24,3 triệu đồng, một xe ô tô, ba xe máy, 8 cuốn sổ ghi chép cho vay thu nợ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Thiệu đã thừa nhận hành vi cho vay nặng lãi của mình bằng hình thức bốc bắt họ.
Người đi vay khi nhận tiền sẽ phải trả trước cho Thiệu tiền lãi bằng 20% số tiền vay.
Từ tháng 8 năm 2018 đến ngày 23 tháng 5 năm 2019, nhóm của Thiệu cho hơn 100 người vay với số tiền 9 tỷ đồng.
Số tiền thu lợi bất chính từ hoạt động phi pháp này là trên 300 triệu đồng.
Vụ án đang được công an huyện Nghi Lộc tiếp tục.
Điều tra mở rộng.